Khi để mất 71 ghế và dường như cử tri Anh cũng đã mệt mỏi với tiến trình Brexit.
Tôi luôn bỏ phiếu cho Công đảng vì họ luôn bảo vệ quyền lợi của người lao động, nhưng lần này tôi đã bỏ phiếu cho đảng Bảo thủ.
Tôi nghĩ là đã đến lúc cần phải chấm dứt những tranh cãi về việc Brexit để đưa nước Anh tiếp tục tiến bước.
Giới lãnh đạo EU ngay lập tức đã lên tiếng hoan nghênh kết quả bỏ phiếu sơ bộ và tuyên bố sẵn sàng cho bước tiếp theo.
Chuẩn bị cho các cuộc đàm phán thương mại hậu Brexit với Anh.
Đồng bảng Anh đã tăng giá hơn 2%, mức tăng lớn nhất kể từ tháng 1 năm 2000.
Quân đội New Zealand ngày hôm nay đã đưa được 6 thi thể ra khỏi khu vực núi lửa phun trên đảo Trắng.
Đây là một chiến dịch mạo hiểm do trên đảo vẫn còn rất nóng và có nguy cơ cao xảy ra đợt phun trào mới trong những giờ tới.
Theo quân đội New Zealand, 6 thi thể đã được đưa ra khỏi khu vực núi lửa bằng trực thăng.
Và sau đó được chuyển lên tàu hải quân neo đậu.
Ở ngoài khơi, hiện vẫn còn hai nạn nhân mất tích chưa tìm thấy.
Tuy nhiên, hoạt động cứu hộ hiện gặp khó khăn do thiếu trang thiết bị để có thể đi vào khu vực còn rất nóng và nguy hiểm.
Tuy nhiên, nhóm cứu hộ vẫn giữ nguyên kế hoạch tiếp cận ngọn núi lửa trên đảo Trắng.
Liên quan đến vụ xe tải chở 39 thi thể tại Anh, hôm nay tòa án tiếp tục các phiên xét xử hai tài xế xe container.
Luật sư của lái xe Eamon Harrison cho biết thời gian, địa điểm và nguyên nhân cái chết của các nạn nhân vẫn chưa được làm rõ.
Và có một số bằng chứng cho thấy.
Một số nạn nhân vẫn còn sống khi vào Anh nên không có đủ thông tin để lái xe đối mặt với tội ngộ sát.
Tài xế 23 tuổi này đã phải đối mặt với 39 cáo buộc ngộ sát, một tội buôn người và một tội hỗ trợ người nước ngoài vượt biên trái phép.
Bị cáo khác là Maurice Robinson, người lái container trên đất Anh, thừa nhận đã tham gia đường dây đưa người bất hợp pháp.
Và có được tài sản một cách bất chính, nhưng không nhận 41 tội danh khác, trong đó có 39 tội danh liên quan tới ngộ sát.
các nhà lãnh đạo liên minh châu âu eu vượt đạt được tài sản
Vừa đạt được thỏa thuận về cắt giảm khí thải carbon đến năm 2050.
Tuy nhiên, trong thỏa thuận không có sự ủng hộ của Ba Lan, quốc gia có nhu cầu sử dụng rất lớn than đá.
Thỏa thuận này cho thấy quyết tâm rất lớn của liên minh nhằm đạt được mục tiêu cắt giảm khí thải.
Tuy nhiên, thì Ba Lan đã không tán thành thời điểm 2050 mà EU đã thống nhất và đề nghị lùi lại đến năm 2000.
Dự kiến EU sẽ thảo luận lại vấn đề này vào hội nghị tháng 6 sang năm.
Lãnh đạo 27 quốc gia thành viên EU, không bao gồm Anh, cũng đã thống nhất cho phép một số quốc gia thành viên.
Quyết định đưa năng lượng hạt nhân vào danh mục các nguồn năng lượng cần thiết.
Thưa quý vị, hàng nghìn hố bí ẩn xuất hiện dưới đáy biển California và thực trạng ô nhiễm rác thải nhựa.
Đang diễn ra nghiêm trọng tại Nam Phi là những thông tin mà chúng tôi muốn tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Hàng nghìn chiếc hố bí ẩn có cái sâu đến 5 mét vừa được phát hiện ở ngoài khơi California, Mỹ.
Theo các nhà khoa học.
Thì đây là hiện tượng báo động về tình trạng giải phóng khí ga.
Các chuyên gia hoàn toàn bất ngờ không hiểu điều gì hay thứ gì đã tạo ra những chiếc hố này.
Người ta cũng phát hiện tình trạng tương tự ở nhiều nơi khắp trên thế giới.
Chẳng hạn như gần Đài Loan, Trung Quốc, có liên quan đến việc giải phóng khí methani.
Tuy nhiên, trầm tích hay nước biển ở California, Mỹ không hề có dấu vết của loại khí trên.
Việc giải phóng khí ga có thể gây biến động thêm đáy biển, đe dọa đến các tuốc bin gió.
Song các nhà nghiên cứu cho rằng những hố sâu sẽ không hoạt động trong ít nhất 50.000 năm tới.
Nam Phi đang phải đối mặt với tình trạng ngập tràn rác thải nhựa tại các con sông và bờ biển.
Sau khi mưa lớn dẫn đến các trận lũ quét tại nước này trong những ngày qua.
Hàng tấn rác thải nhựa đã xuất hiện cùng những con sóng dọc khu vực duyên hải Durban.
Một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất của Nam Phi.
Rác nhựa cũng gây cản trở dòng chảy của con sông Umgeni.
Nhiều tổ chức đã lên tiếng kêu gọi chính quyền.
Có giải pháp xử lý, đặc biệt cần ban hành luật để giảm việc sản xuất nhựa.
Và xây dựng cơ sở hạ tầng để xử lý rác thải hiệu quả.
Anh Tú và chị Thư này, thường thì khi nhắc đến loài ốc sên thì anh chị nghĩ đến điều gì ạ?
Tôi không thích loài ốc sên vì khi nghĩ đến loài này thì tôi nghĩ ngay đến việc là nó sẽ có thể là phá hoại mùa màng.
Vâng, không chỉ vậy, đây là một cái loài có chứa rất là nhiều ký sinh trùng.
Bởi đặc tính của chúng là bò khắp mọi nơi, kể cả những nơi ẩm thấp.
Vâng, cảm nhận của anh chị cũng giống như là nhận định của rất nhiều người đấy ạ.
Còn với các nhà nghiên cứu các loài nhuyễn thể người Mỹ.
Mala Coppolino thì sen đất với cô chính là niềm đam mê.
Ngay từ khi là một cô gái 7 tuổi, cô đã bắt đầu nghiên cứu về sên đất.
Cô đang nỗ lực thay đổi suy nghĩ của mọi người về tầm quan trọng của sen đất trong hệ sinh thái.
Hiện nay thì Mala cũng được coi là người huấn luyện sên đất duy nhất được biết đến.
Và hãy cùng lắng nghe câu chuyện của cô trong phóng sự dưới đây. Ready to begin our lesson. Một studio chụp ảnh đặc biệt với những người mẫu ảnh cũng thật đặc biệt, những chú sên đất. Idea is that one snail will Mala đã dựng lên studio này và trực tiếp quan sát, nuôi dưỡng những chú sên đất, vừa để phục vụ nghiên cứu và cũng là vì đam mê của bản thân. Thông qua những bức ảnh nghệ thuật, Mala muốn thu hút mọi người chú ý đến thế giới của những chú ốc sên và từ đó yêu thích chúng như bản thân cô vậy.
Bắt đầu từ khi mới 7 tuổi, tôi đã đặc biệt yêu thích và tò mò về thế giới của những chú sên đất.
Càng đi vào tìm hiểu thế giới đó, những chú sên đất lại càng đem lại cho tôi nhiều bất ngờ thú vị.
Theo những nghiên cứu của Mala, sên đất chỉ ăn những loại thực vật mục nát và nấm địa y.
Hay đúng hơn, sên đất chỉ là loài giúp dọn dẹp môi trường chứ không phải phá hoại cây cối.
Ngoài ra, sên đất cũng hấp thu canxi, magie và các chất dinh dưỡng quan trọng từ thảm thực vật mục nát mà.
Vào. Vậy nên sên đất còn là một nguồn dinh dưỡng dồi dào cho các loài động vật khác.
Thậm chí có một số loài vật không thể tồn tại nếu thiếu xiên đất.
Với ếch, cóc, kỳ nhông hay rắn thì ốc sên chính là nguồn thực phẩm yêu thích.
Thậm chí một số nghiên cứu còn chỉ ra rằng ốc sên giúp thụ phấn cho hoa.
Phấn hoa dính vào chất nhầy của sên rồi được sên di chuyển sang các cây khác.
Tuy nhiên, dữ liệu về các loài sên đất lại quá ít ỏi nên chúng ta không thể kiểm soát được chúng có đang bị đe dọa tuyệt chủng hay không.
Mala đã mở ra nhiều khóa học giúp mọi người hiểu hơn về vai trò của ốc sên trong hệ sinh thái.
Bộ phim tài liệu do cô thực hiện về thế giới ốc sên cũng đã được trình chiếu ở Liên hoan phim ngắn London.
Cô đang dự định hoàn thành một cuốn sách về thế giới mới lạ của những chú sên đất.